Để chủ động ứng phó với bão số 4, cơn bão được dự báo mạnh nhất trong vòng 20 năm qua.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đang khẩn trương kiên quyết di rời người dân ở khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Đồng thời giúp dân chẳng chống nhà cửa, bảo vệ tài sản trước cơn bão số 4.
Với kịch bản bão số 4 sẽ đổ bộ vào bờ với sức gió mạnh cấp 12, giật cấp 16, 17.
Có thể đánh sập nhà cấp 4 không kiên cố, là một trong những địa phương bị ảnh hưởng trực tiếp bởi bão số 4.
Đà Nẵng dự kiến di dời hàng trăm ngàn hộ dân ở những khu vực nguy hiểm đến các địa điểm tránh trú bão an toàn.
Hiện tôi đang có mặt tại phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đây là địa phương ven biển thường xuyên bị ảnh hưởng nặng nề khi bão đổ bộ vào đất liền.
Chính vì vậy mà trong buổi sáng ngày hôm nay, lực lượng công an đã triển khai khẩn trương.
Vận động tuyên truyền và di dời người dân ở những cái nhà cấp 4 không an toàn.
Những lán trại ven biển đến những địa điểm đã được bố trí.
Tại các trường học.
Và đồng thời thì lực lượng cũng cử cán bộ chiến sĩ ở lại để giúp người dân chằng chống nhà cửa cũng như là bảo vệ tài sản.
Hiện tại tất cả tàu thuyền đã vào nơi tránh trú bão, người dân sống trên các lồng bè cũng đã được đưa lên bờ.
Công tác vận động di dời sẽ được tập trung ở những khu vực trọng điểm trong ngày hôm nay.
Và hoàn thành trước 9 giờ sáng ngày 27 tháng 9.
Thấy đài báo rồi cũng bảo cơn bão này thì quá lớn đi cho nên tụi chị cũng sợ chứ.
Thực chất thì cũng chuẩn bị tinh.
Thần là để di dời rồi, chứ không phải tới những cái nơi nhà an toàn để mình trú nhờ khoảng vài ngày.
Cơn bão qua thì tụi chị về lại.
Nếu mà nhà cửa có chi thì mình sửa thôi chứ sao giờ.
Hiện nay thì trên địa bàn phường Thọ Quang thì đã bố trí 8 điểm để mà chuẩn bị cho việc sơ tán dân đến đó.
Thì trong đó chủ yếu là tập trung vào các điểm trường.
Hiện nay thì đã tổ chức việc mà kê bàn ghế cũng như các nhu yếu phẩm cần thiết.
Sẵn sàng cho việc mà đưa người dân đến mà để mà trú ẩn an toàn.
Trong đó lương thực thực phẩm thì cũng đã trang bị kinh phí để thực hiện.
Việc như nhu yếu phẩm như mì tôm, rồi cá, rồi những cái nhu yếu phẩm rất cần thiết.
Để phục vụ cho cái người dân đến mà sơ tán cho nó đảm bảo về chỗ ăn, chỗ ở.
Cơn bão số 4 được dự báo là một cơn bão mạnh nhất trong vòng 20 năm trở lại đây.
Tuy nhiên thì thời tiết nắng ráo đang khiến cho người dân có phần chủ quan.
Vì vậy lực lượng đang tích cực tuyên truyền, vận động và sớm.
Dời người dân đến nơi an toàn. Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin trong những bản tin tiếp theo.